Kính chào quý vị và các bạn.
Trong 24 giờ tới, nhiệt độ trưa chiều ở Bắc Bộ tăng nhẹ, đạt mức 17 20 độ, có nơi cao hơn, nhưng trời vẫn rét, hanh khô, có nắng vào ban ngày.
Còn về đêm và sáng có mưa vài nơi, nhiệt độ lại giảm sâu hơn, vùng núi và trung du rét đậm, có nơi rét hại.
Dọc các tỉnh thành từ Hà Tĩnh đến Khánh Hòa trong ngày mai tiếp tục duy trì mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Vùng mưa chính vẫn là khu vực các tỉnh thành từ Quảng Trị đến Khánh Hòa, với lượng mưa từ hôm nay đến tối mai là từ 100 đến 180 mm, có nơi trên 200 mm, nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Theo nhận định của các chuyên gia thời tiết, đợt mưa này sẽ còn kéo dài đến khoảng ngày 9 tháng 12.
Do mưa lớn kéo dài nên trong hôm nay và ngày mai, trên các sông từ Thừa Thiên Huế đến Ninh Thuận có khả năng xuất hiện một đợt lũ.
Biên độ lũ lên ở thượng lưu các sông từ 3 đến 5 m, hạ lưu từ 1 đến 3 m, đỉnh lũ trên các sông ở mức báo động 1, báo động 2, có sông trên báo động 2.
Do có mưa và tác động của không khí lạnh nên từ Thanh Hóa đến Quảng Bình trời ở ngưỡng rét với nhiệt độ từ 15 đến 23 độ, Quảng Trị đến Khánh Hòa 20 đến 27 độ, phía Bắc trời lạnh, Ninh Thuận Bình Thuận 22 đến 31 độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn tiếp tục duy trì mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa to.
Nhiệt độ cao nhất ngày tại Tây Nguyên khoảng 26 29 độ, Nam Bộ 28 31 độ, có nơi cao hơn.
Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa, có mưa rông, gió Đông Bắc cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động.
Khu vực Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Trường Sa, có mưa rông, gió Đông Bắc cấp 5, có lúc cấp 6.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều trong khoảng 24 hai mươi chín độ.
Khu vực Hà Nội, mây thay đổi, ít mưa, ngày hửng nắng nhẹ, gió đông bắc cấp 3, trời rét, nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 12 đến 20 độ.